Tại Hà Nội vừa diễn ra chương trình giao lưu Bố đặc công huấn luyện cơ bản để trở thành người chăm trẻ kiệt xuất.
Nhân dịp cho ra mắt cuốn sách cùng tên.
Đây là một cuốn sách hiếm hoi viết về kinh nghiệm chăm sóc con của một ông bố đã từng phục vụ trong quân ngũ.
Và là một món quà ý nghĩa nhân ngày gia đình Việt Nam 28 tháng 6.
Bố đặc công huấn luyện cơ bản để trở thành người chăm trẻ kiệt xuất.
Là một cuốn sách hướng dẫn làm cha mẹ được trình bày theo hình thức một cuốn sổ tay quân đội.
Khiến cho việc đọc trở nên thật vui vẻ, nhưng đồng thời vẫn đưa ra những chỉ dẫn đơn giản.
Rõ ràng cho tất cả mọi công việc, từ chuẩn bị căn cứ, chuẩn bị sẵn sàng mọi thứ ở nhà trước khi đón bé về.
Cho tới xử lý bom hay bìm bẩn.
Cuốn sách ngắn gọn, xúc tích và tiện lợi để mang theo bên mình.
Nhưng lại chứa đựng một kho kiến thức bao gồm chỉ dẫn chi tiết từng bước.
Cho tất cả những công việc mà các ông bố, bà mẹ trẻ cần phải thực hiện với bé sơ sinh và trẻ nhỏ.
Làm cha luôn luôn là một cái trải nghiệm có thể nói rằng là quý báu nhất trong cuộc đời của mỗi con người.
Và việc có một cái cuốn sách để đề cao một vai trò của người bố, nhắc nhở nghĩa vụ của một người cha.
Trong gia đình đối với lại vợ và con cái thực sự sẽ có một ý nghĩa rất là lớn về mặt xã hội.
Nhất là khi mà cuộc sống bộn bề càng ngày càng cuốn chúng ta đi.
Thì những cái thông điệp quý giá về giá trị của gia đình, về tình cảm của cha mẹ và con cái.
Sẽ là những cái món quà rất là hữu ích, đặc biệt là trong những cái ngày như là ngày gia đình Việt Nam của chúng ta.
Quan điểm sống cũng như là cái quan điểm nuôi dạy con.
Của tác giả khiến mình ấn tượng, đặc biệt là như ở phần nhuệ khí là tác giả cho rằng là.
Một ông bố muốn chăm sóc con cho tốt thì trước hết là phải chăm sóc được bản thân tốt.
Thì mình nghĩ là dù bố hay mẹ cũng như thế thôi, dành thời gian cho con thì cũng phải biết dành thời gian cho bản thân.
Làm sao mà tập thể dục này, rồi giữ gìn sức khỏe này, rồi thì là giữ một tinh thần lạc quan.
Để có thể nuôi dạy con một cách tốt nhất.
Đến với chương trình, độc giả được lắng nghe chia sẻ của những người trong cuộc.
Từ ông bố 9X với cậu con trai mới 4 tháng tuổi nhưng đã có ước mơ trở thành một ông bố tốt.
Từ khi còn là một cậu học sinh trung học phổ thông hay kinh nghiệm của một ông bố đã có 6.